Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã có buổi tiếp ông Mark Edward Tucker.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc điều hành Tập đoàn Bảo hiểm Nhân thọ AIA đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển hoan nghênh hoạt động của Tập đoàn Bảo hiểm Nhân thọ AIA.
Tại thị trường Việt Nam, vừa đáp ứng được nhu cầu bảo vệ và tích lũy tài chính của các tổ chức cá nhân.
Vừa tham gia đóng góp vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho biết, chủ trương chính sách của nhà nước Việt Nam.
Là mở cửa thị trường bảo hiểm theo các cam kết quốc tế, khuyến khích các loại hình doanh nghiệp bảo hiểm hoạt động.
Kể cả doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Cảm ơn Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã dành thời gian tiếp đoàn, ông Mark Edward Tucker.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc điều hành Tập đoàn Bảo hiểm Nhân thọ AIA.
Đánh giá cao tiềm năng phát triển thị trường bảo hiểm ở Việt Nam.
Và mong muốn Việt Nam tạo điều kiện để tập đoàn bảo hiểm nhân thọ AIA.
Mở rộng các sản phẩm bảo hiểm hướng tới bảo đảm quyền lợi cho người dân.